Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tân Trụ, tỉnh Long An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Trung Giang, sinh năm 1993, ngụ tại ấp Bình Thạnh, xã Bình Tịnh, huyện Tân Trụ, tỉnh Long An về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 4 tháng 12, lợi dụng sự sơ hở, đối tượng Giang đã đột nhập vào nhà bà Bùi Thị Tám, trú tại huyện Tân Trụ, tỉnh Long An, trộm cắp 3 chỉ vàng 24K, hơn 3 chỉ vàng 18K.
Tại cơ quan điều tra, Giang khai nhận là bạn của con nạn nhân nên biết được vàng bà Tám cất giấu trong tấm liễng trên bàn thờ nên đã lấy trộm rồi đem chôn số tài sản trộm cắp được bên hông nhà nạn nhân.
Sau đó lấy một ít vàng đi bán được 4,6 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Trụ đang tiếp tục điều tra xử lý.